Cơ quan chức năng cung cấp, câu hỏi đặt ra đó là tại sao đất thờ tự của dòng họ Đỗ lại phát sinh tranh chấp này?